Tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Gặp mặt Đoàn hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam.
Đoàn gồm 51 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em người dân tộc, cán bộ hội và 70 doanh nghiệp tiêu biểu.
Tài trợ cho hội tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa trong thời gian vừa qua.
Lắng nghe những câu chuyện của các em về hoàn cảnh gia đình, những nỗ lực vượt bậc, khắc phục những khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng chia sẻ với những vất vả mà các em đã vượt qua, rèn luyện trở thành con ngoan trò giỏi.
Phó Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự thành công của chương trình Tết Tấm lòng vàng vì trẻ em năm hai nghìn mười chín.
Đánh giá Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam có nhiều hình thức hoạt động phong phú, đa dạng.
Quy tụ được nhiều nhà tài trợ tham gia vào hoạt động từ thiện chăm sóc trẻ em.
Trân trọng những tấm lòng của các thầy giáo, cô giáo và các nhà hảo tâm đã quan tâm chăm lo cho các em trong thời gian qua.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội khẳng định, Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục quan tâm sâu sát hơn tới các hoạt động chăm sóc bảo vệ trẻ em.
Mong muốn các nhà hảo tâm tiếp tục quan tâm hỗ trợ, giúp đỡ các em có cuộc sống bớt khó khăn hơn.
Thể hiện tinh thần bầu ơi thương lấy bí cùng của người Việt Nam.
Tại cuộc gặp mặt, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đã trao quà cho các em nhỏ và phát động trong toàn quốc.
Tiếp tục chăm lo Tết cho người nghèo, trong đó có trẻ em nghèo, để ai cũng có Tết đầm ấm vui tươi.